Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Mạnh Hùng, trú tại thị trấn Hùng Sơn, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 1, Hùng đến nhà bố mẹ vợ để đón vợ và con về.
Do trước đó hai vợ chồng có mâu thuẫn nên vợ Hùng đã bỏ về nhà bố mẹ đẻ.
Khi đến nơi, Hùng phát hiện vợ đang ở cùng phòng với một người đàn ông khác.
Nên đã dùng dao chém vào người và cắt cổ người đàn ông này.
Rất may người đàn ông đã được cấp cứu kịp thời.